Tại Đà Nẵng, sau hơn 2 tháng thực hiện việc chi trả hỗ trợ cho người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Toàn thành phố đã hỗ trợ cho hơn 99.500 người thuộc đối tượng là người có công.
Bảo trợ xã hội, người lao động, hộ kinh doanh cá thể với kinh phí hơn 106 tỷ đồng.
Tuy nhiên, công tác giả soát, hoàn thiện hồ sơ để hỗ trợ cho các nhóm đối tượng còn lại vẫn gặp nhiều khó khăn.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố đã tìm hướng tháo gỡ trong thời gian tới.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân các xã phường trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Danh sách những người lao động mất việc làm do ảnh hưởng của dịch covid mười chín trên địa bàn được niêm yết công khai.
Nếu người lao động phát hiện ra sai sót sẽ báo cáo lại để cán bộ phường xử lý.
Tại kỳ họp thứ 15 Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9, nhiệm kỳ 2016-2021 mới đây.
Lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố cho biết.
Tình hình chi trả hỗ trợ cho người dân trên địa bàn từ nguồn ngân sách của chính phủ và của thành phố đã cơ bản hoàn thành.
Song việc mở rộng đối tượng hưởng hỗ trợ vẫn còn nhiều vướng mắc về thủ tục hành chính.
Nhất là đối với hộ.
Kinh doanh cá thể, lao động tự do.
Về hỗ trợ cho hộ kinh doanh cá thể, người lao động bị chấm dứt hợp đồng lao động.
Nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Người lao động không có giao kết hợp đồng lao động bị mất việc.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng quyết định hỗ trợ 90 hộ kinh doanh cá thể với số tiền hỗ trợ là 90 triệu đồng, hỗ trợ hơn 2.800 lao động với số tiền hơn 2,7 tỷ đồng.